Có thật, tuy nhiên các ý kiến phát biểu tại phiên họp chưa đủ hoặc chưa chỉ rõ nguyên nhân nhạy cảm nhất. Tôi đồng ý. Sợ sai rồi còn né tránh, còn đùn đẩy. Cái gì thuận lợi thì vơ vào mình, cái gì khó khăn thì là đẩy ra cho tổ chức, cho người khác, cho bên ngoài. Có một bài phát biểu quan trọng của đồng chí Tổng Bí thư nói rõ những biểu hiện này.
Tôi nói ví dụ như bác sĩ không cứu người, gây đến hậu quả chết người là phải truy tố.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, vấn đề liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và quy chuẩn liên quan đến vấn đề này đã được đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Cần xem xét thời gian áp dụng quy chuẩn phòng cháy chữa cháy mới cho phù hợp, có lộ trình từng bước để xã hội thích ứng.
Không nên quy định áp dụng ngay khi các điều kiện chưa được sẵn sàng.
Khi điều chỉnh quy định cần tính đến tính khả thi, chi phí tuân thủ của người dân và doanh nghiệp.
Phần lớn kết luận nguyên nhân gây ra cháy nổ là do chập điện.
Do vậy, kiến nghị cần sớm xây dựng, ban hành quy chuẩn an toàn thiết kế và thiết lập hệ thống điện trong dân dụng và điện công nghiệp.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Quốc hội thảo luận về nhiều vấn đề nóng khác của đời sống kinh tế xã hội như quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục đại học.
Giải pháp xử lý các doanh nghiệp trốn đóng.
Bảo hiểm xã hội, giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu, điều hành bình ổn giá phù hợp, chính sách hỗ trợ kịp thời cho nông dân, giải pháp xử lý dứt điểm tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021, công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2022.
Việc tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2%, việc giao danh mục và mức vốn cho các nhiệm vụ dự án thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 6, đại biểu Quốc hội tham gia kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và cán bộ nhân viên Văn phòng Quốc hội sẽ được cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hà Nội tổ chức thu nhận tài khoản định danh điện tử ngay tại tòa nhà Quốc hội.
Ngày đầu thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử tại tòa nhà Quốc hội.
Tranh thủ giờ giải lao, nhiều đại biểu Quốc hội đã được lực lượng công an hỗ trợ cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Chỉ sau ít phút làm thủ tục, các đại biểu Quốc hội đã đăng ký thành công tài khoản định danh, đồng thời tích hợp nhiều giấy tờ vào tài khoản này. Quá trình đến làm cái.
Hồ sơ thì được các anh chiến sĩ tiếp đón rất là chu đáo, hướng dẫn rất là tận tình.
Bên cạnh đó thì là quá trình làm các cái thủ tục thì diễn ra rất là nhanh, chỉ khoảng 5 phút là đã hoàn thiện các cái quy trình làm.
Cái thứ hai thì việc cấp định danh điện tử thì giúp ích cho người dân.
Đấy là tất cả những cái thông tin cá nhân của một người thì khi mà tích hợp vào đây thì khi thực hiện các cái giao dịch nó thuận lợi cho người dân.
Người dân không phải mất nhiều thời gian và phải cầm nhiều cái giấy tờ.
Tổ công tác được chia làm hai nhóm, một nhóm bố trí tại tòa nhà Quốc hội, nhóm còn lại được bố trí tại văn phòng Quốc hội.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 6 tháng 6, với thời gian làm việc từ 8 giờ đến 17 giờ.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ ứng trực để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh.
Trên nền tảng ứng dụng VNeID cho các đại biểu Quốc hội và thành viên đoàn đại biểu Quốc hội.
Tổ công tác bao gồm 20 đồng chí cán bộ chiến sĩ thực hiện thu nhận tại tòa nhà Quốc hội và văn phòng Quốc hội.
Mỗi địa điểm sẽ bao gồm 4 bộ máy tính thu nhận.
Các đồng chí sẽ thường trực tại đây và thực hiện thu nhận cho các đại biểu bất cứ thời gian nào các đại biểu có nhu cầu.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng, thời gian qua, Ban chỉ đạo thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Trong đó Bộ Công an là cơ quan thường trực đã có nhiều nỗ lực.
Đến nay, trên 80 triệu người dân được cấp căn cước công dân.
Tài khoản định danh cá nhân cấp độ 1, cấp độ 2 đang được tập trung triển khai.
Những kết quả đạt được hết sức quan trọng, tiến tới xây dựng chính phủ số không dùng giấy tờ. Đây là cái điều kiện hết sức là thuận lợi vừa cho doanh nghiệp vừa cho người dân sẽ có cái điều kiện.
Khi mà thực hiện hay là các cái giao dịch điện tử với nhau cũng như là với các cơ quan nhà nước thì nó được thuận lợi rất nhiều. Và cũng có thể nói là đây là cũng một cái giải pháp để chúng ta hạn chế tới mức.
Thấp nhất cái vấn đề mà tiêu cực nhũng nhiễu khi mà phải làm việc một cách đó là trực tiếp đối với người thực thi công vụ ở các cơ quan công quyền. Sau khi hoàn thành các thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Đại biểu Quốc hội còn được gửi tặng một sổ tay VNeID của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Trong đó giới thiệu thông tin về VNeID, hướng dẫn cài đặt, hướng dẫn sử dụng VNeID.
Giải đáp những câu hỏi thường gặp vướng mắc khi sử dụng.
Vâng, và cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, các cảng hàng không trên cả nước sẽ đồng loạt thí điểm chấp nhận hành khách.
Sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thay thế căn cước công dân.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, việc thí điểm trước mắt sẽ kéo dài trong 2 tháng.
Từ ngày 1 tháng 6 cho đến ngày 1 tháng 8 năm 2023, áp dụng với chuyến bay nội địa.
Tại điểm kiểm tra an ninh hàng không, vị trí kiểm tra giấy tờ đi máy bay, chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ hai.
Khi hành khách làm thủ tục đi máy bay bằng hai bước.
Yêu cầu hành khách tự mở tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của hành khách.
Đối chiếu ảnh của hành khách trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2 với người thật.
Và đối chiếu thông tin hành khách của chuyến bay với thông tin trên tài khoản định danh điện tử mức độ hai.
Việc thí điểm chỉ thực hiện với hành khách tự nguyện.
Nhân viên hàng không tham gia thí điểm tự nguyện sử dụng điện thoại và tài khoản định danh điện tử của mình vào việc thí điểm.
Đặc biệt, nhân viên hàng không tham gia thí điểm cam kết không sử dụng thông tin hành khách vào mục đích trái pháp luật.
Đồng thời tại quầy làm thủ tục hàng không, luồng kiểm tra an ninh hàng không, điểm lên máy bay đang thí điểm.
Phải có biển bảng thông báo việc chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ 2 khi hành khách làm thủ tục đi máy bay.
An ninh 24 giờ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Wendell Ip, Thứ trưởng Ngoại giao Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hoan nghênh, chào mừng ngài Weldon App, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Canada và đoàn Bộ Ngoại giao Canada thăm chính thức Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada trong năm nay.
Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Canada tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, thực chất, đạt được một số kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Như chính trị ngoại giao, thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, quốc phòng an ninh, văn hóa giáo dục, khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân.
Hai nước tiếp tục duy trì nhịp độ tiếp xúc cấp cao thông qua các hình thức linh hoạt.
Để đạt được những bước tiến trong quan hệ ngày nay, phải kể đến đóng góp vai trò cầu nối tích cực, có hiệu quả của Đại sứ quán Canada tại Việt Nam.
Quan hệ hợp tác an ninh thực thi pháp luật giữa Bộ Công an và các cơ quan đối tác Canada như Cảnh sát Hoàng gia Canada, Cơ quan Biên mậu Canada.
Đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực về chia sẻ thông điệp cấp cao, hợp tác phòng chống tội phạm và đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực.
Ngài Weldon F tái khẳng định thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Canada, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, đã đạt được những thành tựu lớn.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Ngoại giao Canada mong muốn tiếp tục nhận được sự hợp tác và hỗ trợ của chính phủ Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Thưa quý vị, chiều nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã họp Hội đồng tư vấn xét giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.
Giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu là phần thưởng cao quý của Bộ Công an.
Tặng các cá nhân đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc, tiêu biểu trong công tác.
Phục vụ chiến đấu, lao động, sản xuất, gian luyện, nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, y tế, văn học, nghệ thuật, xuất bản, báo chí và thể dục thể thao.
Đây là năm thứ hai Bộ Công an tổ chức triển khai giải thưởng này.
Hội đồng đã thảo luận, thống nhất danh sách các cá nhân đề xuất tặng giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu, đảm bảo các tiêu chuẩn quy định.
Sau khi hội đồng thống nhất, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị sẽ chủ trì tham mưu, báo cáo lãnh đạo Bộ tổ chức lễ tuyên dương, trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.

sau khi hội đồng thống nhất cục công tác đảng và công tác chính trị sẽ chủ trì tham mưu báo cáo lãnh đạo bộ tổ chức lễ tuyên dương trao giải thưởng đoàn viên công an nhân dân tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi hai dự kiến diễn ra vào trung tuần tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba tại hà nội